Sau một năm đầy sóng gió khi dịch tả lợn châu Phi hoành hành từ cuối năm 2000.
Tình hình dịch trên cả nước đã bắt đầu được kiểm soát khá tốt.
Tại nhiều địa phương sau 30 ngày không phát sinh ổ dịch mới.
Người chăn nuôi đã bắt đầu thực hiện tái đàn dưới sự hướng dẫn và kiểm soát chặt chẽ của cơ quan thú y.
Đây có lẽ là niềm vui trong năm mới Canh Tý đối với người chăn nuôi.
Mươi năm chăn nuôi lợn, xây được nhà, mua được xe cũng từ nghề chăn nuôi.
Ông Khánh cho biết, có thời điểm trong nghề mà như đang ở trong một canh bạc lớn.
Bởi cơn bão dịch tả lợn châu Phi tràn qua và đã càn quét tới những hộ chăn nuôi cuối cùng tại huyện Đông Anh.
Vậy nhưng nhờ làm tốt công tác tiêu độc khử trùng, đàn vật nuôi của gia đình ông vẫn khỏe mạnh.
Cuối năm vừa rồi, đàn vật nuôi cũ xuất bán thắng lợi tùy được giá.
Còn năm mới này, ông đang chuẩn bị cho tái đàn, với hy vọng một năm mới chăn nuôi ổn định hơn năm qua.
Được 200 con lái thì ăn Tết xong thì đẻ, thế còn 300 con lợn choai choai giờ mới tái đàn được gần 2 tháng.
Qua cái trận dịch này thì những ông nào mà làm mà còn theo đuổi được thì sẽ có rất nhiều cơ hội.
Còn nhìn đàn lợn này, không ai nghĩ chỉ hơn 4 tháng trước.
Gia chủ của khu chăn nuôi phải đối mặt với khoản lỗ hơn 1 tỷ đồng, chuồng trại rơi vào thảm cảnh trống trơn.
Nhưng với quyết tâm chọn kỹ những con giống từ các công ty có uy tín.
Gia đình ông Tuấn đã tái đàn thành công một lứa.
Và đang chuẩn bị tái đàn phục vụ sản xuất cho năm mới. Đến bây giờ là cũng là mỹ mãn thôi, cũng không ngại gì cả, cứ vệ sinh an toàn thì tốt là mình.
Theo Tri cục Chăn nuôi Thú y Hà Nội, hiện nay trên địa bàn thành phố đã có 16 quận huyện.
Qua 30 ngày không phát sinh ổ dịch.
Tả lợn châu Phi mới. Đây là tín hiệu vui, tạo điều kiện thuận lợi cho tái đàn.
Giúp khôi phục sản xuất và tăng nguồn cung thực phẩm cho thành phố.
Tái đàn cũng để khôi phục sản xuất cũng là một cái được ưu tiên.
Trong đó có việc là hướng dẫn cái chăn nuôi an toàn sinh học và thực hiện tái đàn có kiểm soát.
Để không tái phát dịch bệnh trở lại, tránh thiệt hại cũng như tránh cái khả năng phát sinh dịch bệnh trong thời.
Hiện cả nước đã có một số tỉnh công bố hết dịch.
Và tại những nơi này, chính quyền địa phương cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thực hiện chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.
Đây cũng là định hướng nằm trong đề án tái cơ cấu lại ngành chăn nuôi.
Theo hướng giảm chăn nuôi hộ nhỏ lẻ, tăng tỷ lệ chăn nuôi theo hướng trang trại.
Để tránh những thiệt hại do dịch bệnh.
Còn đối với những người chăn nuôi như ông Khánh, ông Tuấn.
Trong năm mới Canh Tý này, không có mong muốn gì hơn là có một năm chăn nuôi thuận lợi.
Để người chăn nuôi nói chung và chăn nuôi lợn nói riêng đỡ vất vả hơn năm qua.